Hơn một năm nay, các trẻ em khuyết tật tại miền quê ven biển, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã được các chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam cùng với Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Xã Bình Minh, huyện Thăng Bình dạy biết đọc, biết viết và trang bị các kỹ năng.
Giúp cho các em hòa nhập tốt hơn với cuộc sống.
Lớp học tình thương cho các em khuyết tật trên địa bàn xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Được tổ chức từ tháng 11 năm 2018 đến nay.
Giáo viên đứng lớp là những thầy giáo không chuyên mang trên vai quân hàm xanh.
Thượng úy Lê Văn Chính, đội phó đội vận động quần chúng, người trực tiếp đứng lớp cho biết.
Phòng học là một phòng kho của đơn vị được chưng dụng lại và thời gian lên lớp từ 14 giờ đến 16 giờ.
các ngày thứ ba, thứ năm và thứ sáu hàng tuần. Xuất phát từ hoàn cảnh gia đình này thì tất cả các em ở đây, lớp học này là các em học sinh là trường hợp đặc biệt. Thứ nhất.
Thứ hai là khuyết tật về chân tay, nên là một vấn đề cực kỳ là khó khăn trong vấn đề dạy học. Hiện lớp có 8 học sinh theo học, mỗi em là mỗi hoàn cảnh.
Việc dạy học cho người bình thường đã khó, việc dạy cho các em khuyết tật lại càng khó đối với những thầy giáo không chuyên.
Tuy nhiên, để duy trì lớp học, ngoài thời gian công tác chuyên môn, họ thay nhau tranh thủ đứng lớp cầm tay.
Nắn từng nét chữ, con số cho học trò, rồi hướng dẫn các em vui chơi, ca hát, nhảy múa.
Và trang bị những kiến thức cơ bản trong cuộc sống hàng ngày.
Thì qua cái lớp học mà tình thương của bên phụ nữ.
Và cái đồn biên phòng tổ chức thì tôi thấy cháu đi nhà nó có một cái là.
Trong những ngày đi học về thì nó có tâm lý nó thoải mái hơn.
Thì hình như cuộc sống tiếp xúc với bạn bè ở bên ngoài nó cũng có một cái được vui vẻ hơn.
Để đảm bảo điều kiện trang thiết bị học tập cho các học sinh.
Ngoài việc vận động các tổ chức, cá nhân hỗ trợ vật chất lẫn tinh thần cho các em.
Đồn biên phòng Bình Minh đã kêu gọi cán bộ, chiến sĩ trong toàn đơn vị xây dựng hũ gạo tình thương.
Tiết kiệm mỗi tháng 300.000 đồng để hỗ trợ các em trong việc học tập.
Đây là việc làm rất có ý nghĩa, thể hiện tình cảm, trách nhiệm của người lính biên phòng.
Đối với các em học sinh khuyết tật ở vùng biển Quảng Nam.